Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị xúc tiến thương mại tiêu thụ vải chín sớm phương Nam.
Và trao giấy chứng nhận quả vải chín sớm phương Nam đạt tiêu chuẩn VietGAP giai đoạn 1.
Vùng vải Phương Nam thuộc phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh có diện tích 370 ha.
Ha, trong đó khoảng 280 hectare vải trưởng thành đang trong độ tuổi cho thu hoạch.
So với vụ vải năm 2018, tổng sản lượng vụ vải chín phương Nam năm nay ước giảm 30%, còn khoảng trên 2.000 tấn.
Tuy nhiên dự đoán giá trị đạt cao hơn.
Ngay từ đầu vụ thu hoạch giữa tháng 5 năm 2019, nhiều thương lái đã đến đặt hàng thu mua.
Giá bán tại vườn hiện đang giao động trên 40.000 đồng một kg.
Giá vải một tuần trước đó đạt trên 60.000 đồng một kg, cao gấp hơn hai lần so với giá thu mua cùng kỳ vụ trước.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Uông Bí cũng đã trao giấy chứng nhận sản phẩm quả vải đạt tiêu chuẩn VietGAP giai đoạn một.
Do công ty cổ phần chứng nhận Vietset cấp cho hai hợp tác xã có các hội viên tham gia dự án.
Là hợp tác xã Cẩm Hồng và hợp tác xã Phong Thái.